Tối qua ngày 19 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố thêm 9 ca nhiễm bệnh mắc COVID-19.
Đều là người trở về từ nước ngoài trên nhiều chuyến bay, nâng tổng số trường hợp mắc COVID-19.
Tại Việt Nam đến thời điểm hiện nay là 85 ca bệnh.
Đến nay, 16 trường hợp đã khỏi bệnh hoàn toàn và ra viện.
Trường hợp bệnh nhân số 18 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Ninh Bình cũng đã khỏe mạnh hoàn toàn.
Nhiều trường hợp khác cũng cho kết quả âm tính từ 1 đến 2 lần.
Trong số 69 bệnh nhân mắc covid mười chín đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Đa số bệnh nhân có tình trạng sức khỏe ổn định, chức năng sống được kiểm soát.